Nhằm kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh và tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa qua địa bàn.
Đoàn công tác của Bộ Công Thương do đồng chí Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Công Thương làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn, do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tổng thu ngân sách toàn tỉnh 2 tháng đầu năm chỉ đạt 706 tỷ, giảm 18,5% so với cùng kỳ.
Lượng khách du lịch đạt 380.000 lượt, giảm 58,3% so với cùng kỳ.
Với hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua địa bàn nhằm tháo gỡ khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Từ ngày 5 tháng 2 đến đầu tháng 3, các cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Cốc Nam, Chi Ma.
Ga Đồng Đăng đã thực hiện thông quan với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hơn 360 triệu đô la Mỹ. Từ hôm mùng 5 tháng 2, số lượng phương tiện xuất khẩu qua Lạng Sơn đã tăng và đến giờ phút này đã có 5 cửa khẩu đã được thông thương. Xuất khẩu là 4.671 xe và nhập khẩu là 5.574 xe. Đặc biệt là.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu trong thời gian tới, Lạng Sơn cần tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ kép.
Vừa kiểm soát tốt dịch bệnh, vừa thực hiện hiệu quả các chỉ tiêu kinh tế xã hội của năm 2015.
Cần linh hoạt trong thực hiện các giải pháp thúc đẩy xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tăng cường chống buôn lậu các loại hàng hóa.
Trong đó có mặt hàng khẩu trang.
Và thiết bị y tế.